hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công vụ, đưa hối lộ và nhận hối lộ, cụ thể như sau. Đối với nhóm tội đưa nhận hối lộ. 1. Khởi tố bổ sung đối với bị can Đỗ Mạnh Tuấn, sinh năm 1979, Phó hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc nội trú Trung học cơ sở và Trung học phổ thông huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình về tội nhận hối lộ, quy định tại điều 354 Bộ luật hình sự.
Khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc về tội đưa hối lộ, quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự đối với Hồ Trúc, sinh năm 1975, giáo viên trường Trung học phổ thông Thanh Hà, tỉnh Hòa Bình.
Đối với tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, ra quyết định khởi tố bị can, khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với 6 bị can cùng về tội lợi dụng chức vụ và quyền hạn trong khi thi hành công vụ quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự gồm.
Đào Ngọc Thuật, sinh năm 1980, giáo viên trường Trung học phổ thông Mường Bi, tỉnh Hòa Bình. 2.
Lê Thị Hồng, sinh năm 1969, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông chuyên Hoàng Văn Thụ, tỉnh Hòa Bình. 3.
ba nguyễn đức hoàng sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Thanh tra viên phòng thanh tra Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình.
Nguyễn Tân Hưng sinh năm 1979, cán bộ phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình.
Phùng Văn Thụ, sinh năm 1966, trưởng phòng giáo dục thường xuyên, giáo dục chuyên nghiệp, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình. 6.
Quách Thanh Phúc, sinh năm 1969, Phó hiệu trưởng trường Trung học phổ thông 19 tháng 5 Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Trong đó, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đào Ngọc Thuật, áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 5 bị can còn lại.
Ngày 13 tháng 9 năm 2019, sau khi có quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với Hồ Trúc và Đào Ngọc Thuật.
Khám xét chỗ ở nơi làm việc và áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Thị Hồng, Nguyễn Đức Hoàng, Nguyễn Tân Hưng, Phùng Văn Thụ, Quách Thanh Phúc.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Phạm Hồng Hải, 49 tuổi.
Trú tại đường Sóng Hồng, thị xã Hương Thủy về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hải từng làm việc tại công ty cổ phần dịch vụ hàng không sân bay Đà Nẵng.
Trước đó, Công an Thừa Thiên Huế đã phá thành công chuyên án mua bán hóa đơn nhằm hợp thức hóa khối lượng lớn cát do khai thác mua bán trái phép.
Của doanh nghiệp tư nhân Tuyết Liêm và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ vận tải Tuấn Phát có địa chỉ 217 Phan Bội Châu, Thừa Phố Huế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can Nguyễn Thanh Liêm và 8 bị can.
Liên quan mua bán trái phép nhiều hóa đơn chứng từ cho các công ty doanh nghiệp trên địa bàn với tổng số tiền hơn 9 tỷ đồng.
Lợi dụng việc này và các mối quan hệ quen biết từ trước với bị can Nguyễn Thanh Liêm, đối tượng Phạm Hồng Hải thường xuyên nổ.
Về việc có các mối quan hệ với lãnh đạo cấp cao của tỉnh và các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Bằng thủ đoạn này, Hải đã nhiều lần được vợ chồng Tuyết Liêm tin tưởng đưa cho tổng số tiền trên 12 tỷ đồng.
Sau khi chiếm đoạt số tiền trên, Hải đưa vào ngân hàng gửi.
Hiện cơ quan điều tra công an Thừa Thiên Huế đã thu giữ hơn 11 tỷ đồng, đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Rạng sáng hôm nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang phối hợp các đơn vị chức năng.
Tiến hành truy xét nóng, bắt giữ thành công đối tượng Ngô Minh Tài, tên thường gọi là Nhi, sinh năm 1990.
Chú phường Đông Xuyên, thành phố Long Xuyên, An Giang.
Đây là đối tượng trực tiếp gây ra vụ giết người xảy ra tại khóm phường Mỹ Hòa.
Long Xuyên, An Giang.
Tại cơ quan điều tra, Tài khai nhận vào khoảng 16 h 30 phút ngày 9 tháng 9, khi Tài đang nhậu cùng bạn thì gặp anh Huỳnh Văn Vô.
Lúc này Tài gọi Vô đến để uống cùng mình vài ly thì hai bên phát sinh mâu thuẫn dẫn đến cãi nhau.
Nhưng không xảy ra vụ ẩu đả nào ngay lúc đó.
Cho đến khoảng 18 h 15 phút cùng ngày, Tài bất ngờ cầm dao đến đâm vô một phát chí mạng.
Làm anh tử vong trước khi được đưa vào viện.
Sau đó Tài mang theo hung khí và bỏ trốn.
Khi nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra đã tích cực truy xét và phát hiện bắt giữ được Tài đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với hành vi giữ người trái pháp luật, ba đối tượng Bùi Duy Tuấn hay còn gọi là Tuấn Con, Lê Tuấn Phong và Bùi Xuân Tùng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Ngày 14 tháng 7, Bùi Duy Tấn và Lê Tuấn Phong đã câu kết với một đối tượng khác ở phường Quảng Thành.
Thành phố Thanh Hóa lừa ép một nạn nhân nữ sinh năm 2003.
Ở thành phố Sầm Sơn làm nhân viên phục vụ một quán hát trên địa bàn huyện Vĩnh Lộc.
Ngày 17 tháng 7, phát hiện nạn nhân có ý định bỏ trốn khi đang phục vụ tại quán hát.
Tuấn đã sai Bùi Xuân Tùng đưa nạn nhân về phòng trọ đánh đập, trói chân nạn nhân rồi nhốt tại phòng.
Đến ngày 18 tháng 7, bọn chúng tiếp tục ép nạn nhân viết giấy vay nợ 20 triệu đồng và bắt phải làm nhân viên quán hát trong vòng một năm.
Ngày 26 tháng 7, lợi dụng sơ hở của Tuấn và đồng bọn, nạn nhân đã trốn thoát.
Quá trình điều tra, ngày bốn tháng 9, lực lượng công an đã triệu tập các đối tượng có liên quan.
Đồng thời ra quyết định tạm giữ hình sự đối với ba đối tượng Bùi Duy Tuấn, Lê Tuấn Phong và Bùi Xuân Tùng về hành vi giữ người trái pháp luật.
Ngày đầu làm việc, binh chủng hóa học đã thu gom hàng tấn phế thải trên diện tích khoảng 300 m2 tại nhà máy Rạng Đông.
Tính đến 17 h 30 phút ngày 12 tháng 9, các lực lượng của binh chủng đã tổ chức quan trắc trinh sát toàn bộ khu vực nhà máy.
Công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông và khu vực lân cận, giải hóa chất chống phát tán thủy ngân ra môi trường bên ngoài trên diện tích khoảng 1.500 m2.
Bộ đội hóa học cũng phối hợp với các lực lượng dọn dẹp hiện trường, giải phóng mặt bằng để tạo niềm tin cho người dân xung quanh khu vực cháy.
Hôm nay, các lực lượng của binh chủng hóa học tiếp tục công việc thu gom và xử lý phế thải.
Ước tính khối lượng vật chất còn lại cần xử lý là hàng chục tấn.
Ban cứu hộ cứu nạn Bộ Tư lệnh Thủ đô cho biết các chất thải sẽ được vận chuyển đi xử lý, sau đó toàn bộ khu vực sẽ được tiêu tẩy đảm bảo an toàn.
Thời gian thực hiện nhiệm vụ này có thể kéo dài do khối lượng công việc rất lớn.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn đến với trường quay phía Nam cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24 trên 7.
Đào Duy xin chào trường quay Hà Nội và xin kính chào tất cả quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, đối tượng Nguyễn Văn Tuyên, 39 tuổi, ngụ tại quận 7, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị công an quận Thủ Đức bắt giữ để làm rõ về hành vi mua bán trái phép vũ khí quân dụng và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó ngày 6 tháng 9, Tuyên điều khiển xe mô tô mang theo một khẩu súng K56, hai hộp tiếp đạn cùng 29 viên đạn đến khu vực trước chùa U Đàm, quận Thủ Đức.
Tại đây, Tuyên chở theo một đối tượng chưa rõ danh tính vào một khách sạn gần đó để giao dịch bán khẩu súng cho một người đàn ông với giá 45 triệu đồng.
Khi Tuyên mang súng đạn đến trước cổng khách sạn thì gặp lực lượng tuần tra đội cảnh sát hình sự công an quận Thủ Đức.
Thấy Tuyên có biểu hiện nghi vấn, lực lượng công an kiểm tra bắt quả tang cùng tang vật là khẩu súng K56 và số đạn nói trên.
Đồng thời thu giữ một gói ma túy đá, dụng cụ chích điện, bình xịt hơi cay và một thanh sắt có hình dạng khẩu súng tại nhà riêng của đối tượng này. Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
Chuyển sang một thông tin khác, một bệnh nhân ở Khánh Hòa đã mất 19 năm mới phát hiện và được vá lỗ rò dịch não tủy sau tai nạn giao thông.
Ca mổ này vừa được thực hiện thành công tại Bệnh viện Tai Mũi Họng Thành phố Hồ Chí Minh.
Người phụ nữ này bị chấn thương sọ não sau tai nạn giao thông đầu năm 2000.
Dù được điều trị chấn thương nhưng thỉnh thoảng chị lại lên cơn co giật, đau đầu, ảo giác không rõ nguyên nhân.
Đặc biệt, bệnh nhân đã chịu đựng tình trạng này suốt 19 năm và bị mọi người dị nghị mắc bệnh tâm thần.
Mới đây, sau khi thấy tay phải có nước dịch chảy kèm máu tươi, bệnh nhân quyết định đến Bệnh viện Tai Mũi Họng Tp Hcm kiểm tra lại.
Tại Bệnh viện Tai Mũi Họng, sau khi thăm khám, bệnh nhân được chẩn đoán viêm tai giữa mãn tính tái phát và được chỉ định mổ.
Tuy nhiên, trong quá trình mổ, các bác sĩ kiểm tra dưới kính hiển vi phát hiện bệnh nhân bị dò dịch não tủy.
Bệnh nhân tiếp tục được phá do dịch não tủy tay phải. Đây chính là nguyên nhân gây ra các triệu chứng bất thường của bệnh nhân.
Sau một tuần phẫu thuật, bệnh nhân ổn định sức khỏe, tăng cân và được xuất viện.
Từ cái khi mà em bị tung xe cho tới bây giờ á, là em ngủ em hay bị ảo giác á. Em hay bị ảo giác.
Nên ở nhà cứ kêu em là bị bệnh Thần kinh rồi á. Bị thần kinh rồi đó.
Đợt này em mổ xong thì em cảm thấy là tinh thần nó thoải mái hơn.
Bố mẹ em khóc, bố mẹ em có nói rằng là 19 năm rồi mà coi như là sống mà mang trong người cái bệnh như vậy mà không biết.
Ở gia đình thì cứ cho rằng là em bị thần kinh.
Thành ra cứ nhiều lúc cũng cứ hay nói em là do bị tông xe nên là bị thần kinh, không có bình thường.
9 năm liên tục bị nghi ngờ mắc bệnh.
Tâm thần và phải điều trị thuốc liều cao liên tục đã ảnh hưởng rất lớn đến cuộc sống bệnh nhân.
Thậm chí có thể gây nguy cơ tử vong do viêm màng não mủ.
Chính vì vậy, có thể nói ca mổ đã hồi sinh một lần nữa, đem lại một cuộc sống hoàn toàn mới cho người bệnh.
Đồng thời cũng cảnh báo người dân cần cẩn trọng đối với các tai nạn có liên quan đến vùng tai.
Ví dụ như là chấn thương mà chít hẹp ống tai chẳng hạn.
Nếu chúng ta đến sớm, chúng ta chỉ cần nong nhẹ thôi, một lần là xong.
Nhưng nếu đến trễ nó can xương lại rồi thì lúc đó chúng ta nong bao nhiêu lần cũng có khả năng là không phải về lại được bình thường.
Chưa kể mất da, để đó phải xoay vạt da, nói chung là phức tạp vô cùng.
Thì những cái trường hợp mà tai giữa cũng vậy, xương con trật khớp, nếu chúng ta đến được chỉnh ngay thì thính lực thậm chí là về bình thường ngay lập tức.
Nhưng chúng ta để lâu quá thì nó sẽ ảnh hưởng.
Sau này viêm tai giữa, viêm tai xương chũm vân vân thì cái cuộc mổ này là một cái cuộc mổ phức tạp hơn nhiều lần.
Cái đây là chúng tôi muốn cảnh báo là cảnh báo chung cho tất cả những trường hợp chấn thương.
Rò dịch não tủy xảy ra ở 2 đến 3% các trường hợp chấn thương đầu, 60% các ca rò dịch não tủy xảy ra vài ngày sau chấn thương, 95% trường hợp xảy ra trong vòng 3 tháng.
Do dịch não tủy sau chấn thương làm tăng nguy cơ viêm màng não mủ.
Vì thế, với người từng bị tai nạn chấn thương khi xuất hiện các cơn đau đầu bất thường nên đến các bệnh viện có chuyên khoa để được kiểm tra.
Quý vị thân mến, những ngày này thì mùa nước nổi mang theo dòng phù sa tràn về các cánh đồng đầu nguồn của tỉnh Đồng Tháp.
Cùng với đó là loài cá linh, một loài thủy sản chỉ có trong mùa nước.
Cá linh về đồng giúp cho nhiều hộ dân đánh bắt thủy sản có thu nhập khá, đồng thời làm phong phú thực đơn của người dân ở miền Tây Nam Bộ.
Thời điểm này, trên những đồng nước, hoạt động đánh bắt thủy sản diễn ra nhộn nhịp hơn.
Những âm thanh quen thuộc đã bắt đầu khi trời nhá nhem tối và kết thúc lúc hừng sáng để cá đồng kịp lên chợ.
Dù lũ năm nay về trễ hơn gần một tháng so với cùng kỳ, cá linh về muộn nhưng cũng đủ lớn bằng đầu đũa ăn.
Dọc theo nhánh sông Sở Thượng, xã biên giới Thường Thới Hậu A, Thường Thới Hậu B.

Đã diễn ra chất lượng với nhiều khí tài.
Đại và những màn biểu diễn võ thuật điêu luyện, các tình huống thực tế được xử lý dứt khoát, hiệu quả. Điểm mới tại buổi diễn tập năm nay là việc đã huy động được 30 tổ.
Tổ công tác thuộc công an quận, huyện, thị xã tham gia diễn tập làm tăng thêm tính sinh động, phù hợp với thực tiễn trên địa bàn Hà Nội.
và đặc biệt là sẽ có một đơn vị được giải nhất toàn đoàn
tức là sẽ là đơn vị có nhiều giải được nhất trong kỳ liên hoan là thứ này
và đối với những người thực hiện chương trình
Các thế lực thù địch và các loại tội phạm, bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn cho thủ đô trong mọi tình huống. Nằm trong khuôn khổ Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12 năm 2019, sáng nay ban tổ chức.
để chuẩn bị cho ghi giờ phút lên sắm truyền hình
Các đơn vị địa phương, Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, trưởng ban tổ chức liên hoan.
thì đây là điều phút hợp nhất để chờ xem

khi tham gia liên hoan lần thứ hai này
vâng xin đồng ký có thể chia sẻ một vài nhận xét
Khán giả một cái nhìn nhân văn. Từ những nhận xét khách quan của ban giám khảo, các phóng viên, biên tập viên.
cũng như là các thí sinh tham gia dự thi năm nay không ạ
pháp với liên hoan truyền hình phát thanh toàn quốc
Phương tiện thông tin đại chúng thì nó được nâng cao chất lượng hơn.
Thì đấy là cái giá trị của cái buổi tọa đàm ngày hôm nay, thì phải nói là đối.
liên hoan lần thứ bốn mươi mấy rồi
thì với lực lượng công an chúng ta chỉ tổ chức lần thứ nhất
Bộ Công an giao cho các đơn vị.
và hai năm một lần bây giờ chúng ta mới tổ chức được mười hai kỳ
như vậy là hai năm một lần là những người tổ chức liên hoan
Khoăn trong công tác phối hợp sản xuất tin bài, phóng sự, chuyên đề, công tác chi trả thù lao nhuận bút. Bên cạnh đó, ban tổ chức cũng yêu cầu các đơn vị.
Phát huy lợi thế sẵn có tại địa phương để tăng cường hơn nữa hiệu quả trong công tác tuyên truyền hoạt.
Của lực lượng công an nhân dân. Các đồng chí xa trung ương hơn nên cái cập nhật thông tin nó ít hơn, điều kiện khó khăn hơn, kinh nghiệm nghề cũng ít hơn ở trung ương. Tuy nhiên các đồng chí có những cái thuận lợi mà ở trung ương không có. Ví dụ bây giờ bảo tuyên truyền quan điểm chủ trương đường lối chính sách của Đảng hoặc là của Đảng.

với sự lớn mạnh qua từng kỳ liên hoan
Thưa quý vị và các bạn, Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12 đã đi đến chặng đường cuối. Ngày hôm nay là
đúng hai năm tại quảng nam
Tất. Ngay sau đây thì chúng tôi sẽ kết nối với phóng viên Ngọc Lũy đang có mặt tại Thừa Thiên Huế.

những tác phẩm của mình các chương trình chủ thi của mình

người dẫn chương trình truyền hình

đối với lãnh đạo bộ công an
và những người tổ chức chương trình
Và các cái đội ngũ phóng viên khi tham gia chương trình này. Như vậy một cái hoạt động của bế mạc liên hoan nó cũng sẽ nhiều cái công đoạn như khai mạc liên hoan truyền hình Công an Nhân dân. Tuy nhiên.

tuyên truyền tốt hơn những tác phẩm
để an ninh trật tự an toàn

Và 2 năm một lần, bây giờ chúng ta mới tổ chức được 12 kỳ. Như vậy là 2 năm một lần là những người tổ chức liên hoan.
tất cả những mc người dẫn chương trình của chúng tôi
Năm nay chúng ta tổ chức tại Thừa Thiên.

và có những kỷ niệm rất là tuyệt vời

Đã trao đổi kinh nghiệm cũng như là đã có những kỷ niệm rất là tuyệt vời bên nhau, và chúng tôi đã thực sự là một đại gia đình phát thanh truyền hình Công an Nhân dân. Ở điểm tâm này nó ok rồi đúng không ạ Mạnh ơi? Có cần thay đổi gì không? Có cần gần hơn không? Quay phim cho biết luôn nhé. Cho rất nhanh ở ngoài. Và đến cái đêm bế mạc này nữa.
Thì chúng tôi phải sắp chia tay nhau rồi.
Và cái cảm giác rất là quyến luyến.
Rất là nhớ nhung nhau.
Và hy vọng sẽ gặp lại nhau trong 2 năm tới.
Và đối với mỗi đoàn thì tôi nghĩ rằng.
Trước đêm khai mạc thì họ cũng sẽ.
Có rất là nhiều những kỳ vọng được đặt ra.
Mong sao là cho đoàn của mình.
Sẽ có được những cái giải thưởng tốt nhất.
Trong cái liên hoan lần này.
Và ngay cả đoàn của chúng tôi cũng vậy thôi.
Vâng, xin được cảm ơn đồng chí ạ.
Kính thưa quý vị và các bạn.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12.
Đã đi đến chặng đường cuối.
Và lễ bế mạc sẽ được diễn ra lúc 20 giờ.
Tại trung tâm phát thanh.
Tại Trung tâm Văn hóa Thông tin tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và sẽ được tường thuật trực tiếp.
trên kênh truyền hình công an nhân dân antv